Mưa lớn trong hơn 2 tuần qua đã gây ảnh hưởng đến sản xuất nông nghiệp tại huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị.
Trong đó gây ngập úng hơn 60% tổng diện tích đất trồng lúa trên địa bàn.
Với diễn biến phức tạp của thời tiết như hiện nay, vụ mùa năm nay chắc chắn sẽ bị chậm.
Và gây nhiều hệ lụy cho sản xuất nông nghiệp của bà con, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Vụ đông xuân năm 2016-2017, gia đình ông Nguyễn Tử Hồng ở thôn Linh An.
Xã Triệu Trạch, huyện Triệu Phong dự kiến xuống giống 0,4 hectare lúa.
Tuy nhiên, mưa lớn trên diện rộng hơn 2 tuần nay đã làm ngập úng toàn bộ diện tích ruộng lúa nói trên.
Vì vậy gia đình ông không thể đưa máy xuống đồng để làm đất gieo xạ.
Hơn 15 năm nay, đây là lần đầu tiên xảy ra hiện tượng thời tiết phức tạp này.
Thì đến bữa nay là chúng tôi đã chuẩn bị xong về bà con là chuẩn bị xong khô đất để chuẩn bị xuống giống. Nhưng mà so với năm nay là vì mưa gió kéo dài cho nên khô đất là chưa làm được. Cho nên là chắc là thời vụ đông xuân này và vụ hè thu sau sẽ bị muộn hơn so với mấy năm trước. Theo kế hoạch, vụ đông xuân năm nay, xã Triệu Trạch gieo cấy hơn 750 hectare cây trồng các loại.
Trong đó cây lúa gần 520 hectare.
Tuy nhiên do diễn biến phức tạp của thời tiết, mưa lớn dài ngày đã gây ngập úng toàn bộ các cánh đồng của xã.
Bà con nông dân cho biết với tình trạng ngập úng như thế này phải tạnh mưa từ 7 đến 10 ngày.
Nước mới rút cạn.
Và lúc đó bà con mới có thể xuống đồng làm đất, vệ sinh đồng ruộng. Vấn đề sản xuất vụ đông xuân này là chậm, chắc chắn là sẽ chậm, dẫn đến là cái hệ lụy là sau này.